Theo Trung tâm Quản lý Đường thủy Thành phố Hồ Chí Minh, trên các địa bàn các quận huyện như Nhà Bè, Cần Giờ, Bình Chánh, Thủ Đức, Bình Thạnh.
Có đến 48 vị trí có nguy cơ sạt lở, tăng thêm 11 vị trí so với năm 2018.
Tại hai huyện Cần Giờ và Nhà Bè chiếm đến gần 50% số vị trí sạt lở.
Trung tâm Quản lý Đường Thủy đang đốc thúc, đẩy nhanh tiến độ các dự án gia cố, xây dựng công trình kè bảo vệ chống sạt lở.
Cùng với đó, dựa trên số liệu khoa học, đo đạt diễn biến lòng dẫn từng đoạn sông để kiểm soát sạt lở tốt hơn.
Chủ động triển khai các biện pháp an toàn như di dời người dân tại 22 điểm nguy cơ sạt lở đặc biệt nguy hiểm.
Hiện nay thành phố đã có đoàn liên ngành gồm công an thành phố, thanh tra Sở Giao thông Vận tải và chính quyền các địa phương.
Thường xuyên duy trì kiểm tra thực tế tình hình, diễn biến tại các vị trí nguy cơ sạt lở để có giải pháp xử lý kịp thời.
Tránh để xảy ra sự cố đáng tiếc.